Văn phòng Thủ tướng Iraq cho biết, Thủ tướng tạm quyền Adel Abdul Mahdi đã đề nghị Mỹ cử một đoàn đàm phán tới Baghdad để chuẩn bị cho công tác rút quân khỏi quốc gia vùng vịnh này.
Tuyên bố cho biết trong cuộc điện đàm, Thủ tướng tạm quyền Mahdi đã đề nghị các phái đoàn đàm phán cần có mặt tại Iraq để thiết lập các cơ chế thực thi nghị quyết đã được Quốc hội Iraq thông qua, trong đó yêu cầu các lực lượng nước ngoài rút khỏi quốc gia vùng vịnh này.
Hiện có khoảng 5.200 binh sĩ Mỹ đồn trú tại các căn cứ quân sự ở Iraq nhằm hỗ trợ các lực lượng địa phương ngăn chặn sự trỗi dậy của tổ chức khủng bố Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Lực lượng này nằm trong liên quân do Mỹ đứng đầu, được phía Iraq đề nghị hỗ trợ trong cuộc chiến chống các phần tử thánh chiến.